Cùng với các địa phương khác trên cả nước, những ngày này tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa thăm hỏi, động viên các thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự.
Các địa phương cũng đang hăng hái hoàn tất những công tác chuẩn bị cuối cùng cho ngày hội Tòng quân năm 2019.
Là một trong số thanh niên địa phương trúng tuyển nghĩa vụ quân sự năm hai nghìn.
Thanh niên Nguyễn Quốc Thảo ở phường 9, thành phố Đà Lạt không giấu được niềm vui.
Chờ đến ngày lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Sau khi tốt nghiệp Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh.
Thảo đã viết đơn tình nguyện tham gia nhập ngũ với mong muốn được cống hiến tuổi trẻ của mình.
Cho nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Trong căn nhà nhỏ của gia đình chị Rơ Ông Cri, thôn 3, xã Tà Nung, thành phố Đà Lạt.
Luôn rộn rã tiếng vui, tiếng cười bởi có nhiều bạn bè và người thân của cậu con trai Rơ ông Emon.
Đến thăm hỏi, động viên em sắp lên đường nhập ngũ. Em là người dân tộc thiểu số thì được nhập ngũ năm nay thì em rất là vui mừng. Em sẽ cố gắng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ quân đội giao phó để góp phần xây dựng và.
Tổ quốc. Đợt giao nhận quân năm nay, thành phố Đà Lạt giao hơn 160 nam thanh niên.
Trong đó có 4 đảng viên, 16 thanh niên có trình độ đại học, cao đẳng.
Thanh niên đảm bảo điều kiện sức khỏe, lý lịch chính trị theo quy định.
Để đảm bảo về cái sức khỏe.
Thì Hội đồng Nghĩa vụ quân sự thành phố cũng đã chỉ đạo để làm sao chúng ta khám sức khỏe.
Phải bảo đảm đúng theo cái quy trình và đúng theo cái hướng dẫn của trên.
Đến thời điểm này, toàn bộ thanh niên trúng tuyển đã nhận lệnh và sẵn sàng lên đường nhập ngũ.
Tin rằng với sự chuẩn bị chu đáo về mọi mặt, thanh niên thành phố Đà Lạt sẽ vững bước.
Hăng hái lên đường thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục viết tiếp truyền thống cách mạng của quê hương thành phố Đà Lạt anh hùng.